các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ có quá trình tăng nhẹ trở lại.
Ở thủ đô Hà Nội, Phú Thọ và cả thành phố Hải Phòng, nhiệt độ phổ biến từ 22 đến 23 độ.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực Tây Bắc như Lai Châu và Điện Biên, nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 25 đến 26 độ.
Ở miền Trung, dưới tác động của không khí lạnh, đêm nay ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi vẫn còn có mưa ở nhiều nơi.
Sang đến ngày mai, cùng với quá trình suy yếu nhanh của không khí lạnh.
Mưa miền Trung cũng giảm đi đáng kể, sáng còn có mưa rải rác, nhưng đến trưa và chiều thì chỉ còn ở một vài nơi có mưa.
Ở các tỉnh như Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh, trời có lúc giảm mây, hửng nắng, nhiệt độ tăng lên ngưỡng từ 23 đến 25 độ.
Trong khi ở các tỉnh thành như Đà Nẵng, Quảng Nam và cả Quảng Ngãi sẽ phổ biến mức nhiệt từ 26 đến 29 độ.
Riêng khu vực từ Bình Định xuống đến Bình Thuận trời có nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, thời tiết khá lý tưởng cho những chuyến du lịch biển trong những ngày cuối tuần.
Nằm xa hơn về phía nam trong đêm nay và ngày mai, hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Được dự báo vẫn có thời tiết chủ đạo là ít mưa, ngày trời có nắng.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của kỳ triều cường, mực nước trên sông Sài Gòn dù đã đạt đỉnh.
Nhưng trong đêm nay và ngày mai sẽ tiếp tục giữ ở mức cao.
Vì thế vẫn có khả năng gây ngập úng, gây ảnh hưởng cho giao thông và các hoạt động dân sinh.
Trên biển, ở khu vực biển ngoài khơi Trung và Nam Bộ, do hiệu ứng cộng dồn của không khí lạnh.
Tiếp tục duy trì gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
Đêm nay có lúc cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Tàu thuyền di chuyển qua khu vực cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.